Kể từ khi nhận thông tin và thực hiện theo dõi từ tháng 12 năm 2017 đến đầu tháng 4 năm 2018, phóng viên ghi nhận tại các quầy vé này, nhân viên Hợp tác xã Thống nhất thường xuyên sử dụng vé giả bán cho hành khách đi xe với số lượng lên đến hàng nghìn vé.
Việc sử dụng vé giả của Hợp tác xã Thống nhất bán cho hành khách đi trên các tuyến xe từ bến xe miền Đông đi các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ rất tinh vi.
Có lẽ chỉ những ông chủ và người chủ trương thực hiện bán vé giả này mới có thể biết được.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Thời Nay.
Đà Nẵng được xem là một trong những địa phương sớm có chính sách đãi ngộ và thu hút.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thế nhưng con số 93 nhân tài ở địa phương này xin rút khỏi khu vực nhà nước đặt ra nhiều vấn đề cần giải quyết.
Vì sao nhân tài rời khu vực nhà nước là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Theo Trung tâm Phát triển Nguồn Nhân lực Chất lượng cao thuộc Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng.
Trong số 93 nhân tài xin rút khỏi đề án phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao của Đà Nẵng.
Đề án 922 có đến 40 người xin nghỉ việc.
Bao gồm 32 người bị khởi kiện đòi chi phí đào tạo nhân tài với chi phí có trường hợp lên đến hàng tỷ đồng.
Nhưng câu chuyện của những nhân tài còn lại mới đáng quan tâm vào lúc này.
Bởi nó cho thấy có những khoảng cách giữa đào tạo, sử dụng và cả chính sách đãi ngộ.
Còn trên trang nhất và trang 3 báo Lao động hôm nay có bài viết.
Thu tiền tỷ từ việc bán hồ sơ thi đầu cấp, kinh doanh trên nỗi lo của phụ huynh.
Mỗi bộ hồ sơ đăng ký dự thi vào lớp 10 gồm cả lệ phí thi.
Được các trường bán ra giao động từ 300.000 đồng đến 450.000 đồng.
Nhiều trường hot trên cả nước có số lượng thí sinh đăng ký lên đến hàng nghìn hồ sơ.
Và số tiền trường thu về lên đến tiền tỷ, hàng tỷ đồng để tổ chức một kỳ thi.
Có hay không việc các trường lợi dụng nỗi lo của phụ huynh để thổi giá hồ sơ nhằm trục lợi?
Báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay có bài.
Sinh viên chuộng phòng trọ nhiều không?
Tối tăm, ẩm thấp, sập sệ và thiếu an toàn.
Là tình trạng chung tại các khu nhà trọ giá rẻ cho sinh viên.
Quanh khu đô thị Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng trong khi nhà trọ bên ngoài sập sệ, thiếu an toàn.
Thì ký túc xá Đại học Quốc gia vô cùng khang trang, rộng rãi, hiện đại hơn.
Nhưng nhiều sinh viên vẫn thờ ơ.
Thông tin với báo chí về trận mưa chiều ngày 19 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Đỗ Tấn Long, trưởng phòng quản lý hệ thống thoát nước.
Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố Hồ Chí Minh.
Cho rằng mưa chỉ gây ngập 10 điểm, 22 điểm khác là tụ nước.
Tụ nước hay ngập sâu là bài viết trên trang 8 báo Tuổi Trẻ.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đưa ra danh sách thống kê.
Nhiều con đường không phải bị ngập mà chỉ tụ nước sau mưa.
Trong khi đó, trên thực tế cho thấy có nhiều điểm ngập rất sâu.
Gây khó khăn cho người đi đường.
Người dân ở một số đường bị ngập trong cơn mưa lớn chiều ngày 19 tháng 5.
Như Nguyễn Văn Quá, quận 12, Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp.
Hồ Học Lãm, quận Bình Tân bày tỏ sự bức xúc khi biết.
Sở Giao thông Vận tải liệt những con đường này.
Vào dạng tụ nước chứ không ngập.
Còn trên báo Lao động trang nhất và trang 2 có bài.
Dự án siêu đội vốn từ 72 tỷ lên tới 2.595 tỷ đồng.
Tại Ninh Bình, chủ đầu tư kiến nghị rót thêm vốn.
Dự án nạo vét, xây kè và bảo tồn cảnh quan sông Sào Khê.
Thuộc xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình phê duyệt từ.
đến nay qua bốn lần điều chỉnh từ một dự án nạo vét quy mô nhỏ

Dự án nạo vét quy mô nhỏ với 72 tỷ đồng đầu tư.
Được biến hóa trở thành dự án siêu đội vốn lên tới 2.595 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trải qua 17 năm triển khai, dự án này vẫn dở dang chậm tiến độ.
Và nhiều hệ lụy kèm theo.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.